Cá tra là ngành hàng có kim ngạch xuất khẩu lớn thứ hai trong tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Do ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19 đã làm cho kim ngạch xuất khẩu ngành hàng này sụt giảm đáng kể.
Cả người nuôi và doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cá tra đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Người nuôi thua lỗ, không có tiền trả nợ ngân hàng, phải treo ao.
Còn doanh nghiệp thua lỗ khi lượng cá tra quá lứa còn tồn tại quá lớn.
Từ đầu năm đến nay, các hộ nuôi cá tra trên địa bàn thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Rơi vào tình cảnh khó khăn do giá cá cha giảm mạnh.
Người nông dân phải bỏ ra chi phí khoảng 22 đồng để nuôi được 1 kg cá tươi nguyên liệu.
Nhưng giá cá cha hiện chỉ ở mức từ 17 đến 18 đồng một kg.
Như vậy người nuôi lỗ khoảng 5 đồng một kg.
Ngoài giá cá xuống thấp, người nuôi còn lo lắng khi không có doanh nghiệp thu mua.
Hiện phần lớn các ao nuôi cá tra trên địa bàn thành phố Ngã Bảy đã đến giai đoạn thu hoạch.
Nhưng chỉ bán nhỏ lẻ với sản lượng từ 3 đến 4 tấn mỗi ngày.
Ước tính còn hơn 300 tấn cá tra quá lứa trong ao nuôi chưa tiêu thụ được.
Với trọng lượng từ 1,4 đến 1,6 kg một con.